Tại Quảng Trị, đồng chí Salvador Valdes Mesa cùng phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Đảng, Chính phủ nước Cộng hòa Cuba.
Đã đến thăm khu di tích quốc gia đặc biệt Đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, khu di tích trụ sở Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Tại huyện Cam Lộ và di tích nhà ga Lô Cốt tại thành phố Đông Hà.
Cùng dự có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Tại những nơi đến thăm, đồng chí Salvador Valdes Meza bày tỏ sự xúc động khi nghe giới thiệu và được xem những hình ảnh, tư liệu, hiện vật.
Gắn với chuyến thăm lịch sử của Chủ tịch Fidel Castro đến vùng giải phóng Quảng Trị.
Đồng chí nhấn mạnh, tuy cách xa nhau nửa vòng trái đất, nhưng quan hệ Việt Nam Cuba là mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết truyền thống.
Gắn bó thủy chung giữa hai dân tộc, vừa là đồng chí, vừa là anh.
Em cùng chung lý tưởng cách mạng, được các nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước trân trọng.
Gìn giữ, vun đắp và không ngừng phát triển.
Chuyến thăm của đoàn lãnh đạo cấp cao Cuba và Việt Nam tại các địa danh lịch sử cách mạng trong vùng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Sau 45 năm, để bày tỏ sự tri ân đối với Chủ tịch Fidel Castro, người bạn và người đồng chí thân thiết luôn dành cho Việt Nam sự quan tâm.
Và sự ủng hộ trí nghĩa, trí tình, đồng thời bày tỏ sự tri ân đối với nhân dân Cuba và bạn bè quốc tế.
Các lực lượng tiến bộ, yêu chuộng hòa bình, tự do và công lý trên thế giới đã ủng hộ Việt Nam trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.